Trung tâm Y tế Quân dân Y huyện đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng đã cấp cứu thành công hai ca bệnh hiểm nghèo tại đảo.
Trước đó, khoảng 21 giờ ngày 15 tháng 12, Trung tâm Y tế Quân dân Y Bạch Long Vĩ tiếp nhận bệnh nhân Ngọc vào cấp cứu trong tình trạng sốc do đau, mất máu, da và niêm mạc trắng nhợt, không đo được mạch huyết áp, phản ứng thành bụng mạnh.
Siêu âm có nhiều dịch nghi do máu, test thử thấy có thai. Trung tâm chuẩn đoán bệnh nhân có thai ngoài tử cung, vỡ thể ngập máu ổ bụng, tiên lượng tử vong cao. Lúc 21 giờ 30 phút, trung tâm đã thực hiện mổ cấp cứu và huy động ngân hàng máu sống toàn đảo để vừa mổ vừa truyền máu cho bệnh nhân. Sau ca mổ kéo dài 3 giờ đồng hồ, cùng hơn 3 đơn vị máu nhóm O từ thanh niên xung phong và ngư dân trên đảo, bệnh nhân đã tạm qua cơn nguy kịch. Cũng trong tối ngày 15 tháng 12, Trung tâm Y tế Quân dân Y Bạch Long Vĩ đã
Phẫu thuật thành công ca viêm ruột thừa giờ thứ 24 cho binh nhất Trần Thanh Bình, 19 tuổi, chiến sĩ trạm cảnh sát biển Việt Nam đang làm nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu tại huyện đảo.
Đến 20 giờ 30 phút, ca mổ kết thúc thành công, bệnh nhân thoát mê an toàn, chuyển xuống phòng hồi sức để theo dõi và điều trị hậu phẫu.